Bệnh điển hình là một biểu hiện tập trung và nghiêm trọng nhất của thói quen tùy tiện tồn tại ở một bộ phận không nhỏ người Việt hiện nay.
Có thể nói, biểu hiện rõ nhất của bệnh thiếu ý thức pháp luật là tình trạng giao thông hỗn độn mà người Việt phải chung sống hàng ngày.
Điền vào chỗ trống là thói quen tham gia giao thông.

Bất chấp ngược chiều, bất chấp đèn đỏ, chỉ cần thuận tiện và nhanh chóng.
Cách tham gia giao thông của người Việt đã không ít lần khiến du khách nước ngoài phải choáng váng.
Vỉa hè không có chỗ cho người đi bộ mà để buôn bán.
Chợ cóc mọc lên ở bất kỳ góc đường hè phố nào có thể.
Tất cả chỉ vì chữ tiện.
Cái việc vi phạm đó thì nó xuất phát.
Không chỉ từ sự ấu trĩ mà nó từ cái văn hóa là xem nhẹ những cái quy ước.
Những cái thỏa ước của cộng đồng, của tập thể, thậm chí là của luật pháp.
Nhưng người ta vẫn có thể biến trở thành cái điều gì đấy là riêng có.
Và nghĩ rằng là trước hết hãy có lợi cho bản thân mình.
Cho nên bản chất sâu xa của cái việc tùy tiện vi phạm luật pháp trong cụ thể cái hành vi tham gia giao thông ấy.
Thì là xuất phát từ cái lợi ích.
Xin được để cái chữ lợi ích trong ngoặc kép, lợi ích nhỏ bé, lợi ích rất là tội nghiệp.
Rất đáng phê phán của mỗi cá nhân, mỗi một cái tổ chức, mỗi một xã hội.
Khi đứng trước cái sự lựa chọn hoặc là tôn trọng, chấp hành luật pháp hay là không tôn trọng.
Nhưng đôi khi chúng tôi cũng phải nói rằng là người ta không kịp để cho ý nghĩ.
Nó kịp chín đến mức là điều đó có phải là vi phạm hay không vi phạm.
Thiếu ý thức pháp luật, người ta thiếu luôn ý thức chấp hành những quy định.
Trong cuộc sống.
Một tình trạng phổ biến là mọi biển cấm, biển quy định được gắn ở những nơi công cộng.
Thường không có nhiều giá trị.
Người ta thản nhiên mua bán ở nơi cắm biển, cấm họp chợ.
Đổ những đống rác to, rác nhỏ ngay dưới chân biển, khu vực cấm đổ rác.
Sẵn sàng quay phim chụp trộm trong rạp chiếu phim.
Mặc dù quy định cấm được nhắc đi nhắc lại.
Đôi khi vượt qua những quy định nội quy.
Trở thành thú vui, trò tiêu khiển của không ít người.
Điện ảnh gây chú ý bậc nhất của mùa phim Tết năm nay khi phá kỷ lục doanh thu ngày mở màn cao nhất mọi thời của phim Việt. Tuy nhiên, nhiều khán giả đã quay trộm đoạn kết phim và đăng lên các nền tảng xã hội để thu hút lượt xem. Trên TikTok, các video kết phim đã leo lên top kết quả khi người dùng tìm kiếm Mai của Trấn Thành. Đạo diễn Trấn Thành bất đắc dĩ phải lên tiếng trên trang cá nhân của mình.
Mong khán giả không tiết lộ đoạn kết phim Mai sau ngày đầu tiên tác phẩm ra rạp.
Lách luật cũng là một trong những biểu hiện của bệnh thiếu ý thức pháp luật.
Dụng những lỗ hổng của không gian mạng, không ít người đã tìm cách trục lợi.
Thời gian qua, sự việc được cộng đồng mạng bàn tán nhiều.
Là việc Facebook mylystyle.com có
Lượt theo dõi của Nguyễn Hoàng Mai Ly.
Một hot girl bán hàng online nổi tiếng trên nhiều nền tảng mạng xã hội.
Bị các cơ quan chức năng phát hiện nhiều sản phẩm vi phạm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Sau vụ Miley Style phá thêm một cơ sở chế 50 tấn mỹ phẩm trong trại gà cũ.
Khi người ta buôn bán, làm việc với số đông tương tác trên mạng xã hội như vậy.
Có nghĩa rằng là mối quan hệ là không hạn chế.
Mối quan hệ rất mở.
Và điều đó là có thể đưa lại.
Cái mối nguy cho nhiều người trong cộng đồng mạng.
Trong xã hội nói chung.
Nhưng mà lại được củng cố bởi cái lợi ích đưa lại cho cá nhân rất là lớn.
Nếu như một khi người ta trốn thuế.
Mà có thể làm việc những cái gì đó mà không chấp hành.
Những cái quy định, những cái chế độ mà xã hội.
Mà luật pháp của chúng ta đưa ra.
Thì rõ ràng cái điều này cho thấy rằng là.
Đấy không chỉ là những người kém văn minh.
Mà còn lại kém hiểu biết.
Mà là có những người có xu hướng là bất chấp cái lợi ích của xã hội.
Để thực hiện cái lợi ích vị kỷ của chính họ.
Hay trước đó, sự việc người mẫu Ngọc Trinh.
Bị công an tp hcm xác định có hành vi vi phạm pháp luật.
Tại các tuyến đường được đưa vào sử dụng công cộng.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Khi mà cô người mẫu này điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Với các động tác lái xe nguy hiểm, phản cảm.
Lưu thông biểu diễn trên tuyến đường công cộng.
Rồi còn tổ chức quay phim, biên tập và đăng các clip.
Lên trên các trang mạng xã hội có số lượng người theo dõi lớn.
Gây tác động tiêu cực, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự trên không gian mạng.
Như vậy là từ thói tùy tiện, coi thường quy định đến thiếu ý thức pháp luật.
Nhiều người đã vô tình hoặc cố ý bước qua ranh giới vi phạm pháp luật.
Điều đáng cảnh báo là số người vi phạm pháp luật ở nước ta.
Ngày càng tăng.
Các hành vi vi phạm pháp luật đa dạng, hình sự, dân sự, hành chính.
Với các mức độ nặng nhẹ khác nhau.
Nhiều vụ phạm tội, có những vụ rất thương tâm và đau lòng.
các người đã chú ý khi observed nhiều lần anh dũng về địa chỉ hoặc vị trí
Cho cộng đồng. Về bản chất thì có lẽ nhận thức người ta chưa thật.
Đầy đủ, chưa thật sâu sắc và nó chưa đưa cái nhận thức đó trở thành một cái ý thức.
Thưa quý vị, từ thói tùy tiện cho đến thiếu ý thức chấp hành quy định, coi thường pháp luật, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Nhưng nhìn nhận sâu xa thì không phải tự nhiên một bộ phận người Việt lại thiếu ý thức pháp.
Thiếu ý thức chấp hành các quy định.
Để cùng phân tích về nguyên nhân và những vấn đề xung quanh về căn bệnh này.
Mời quý vị cùng trò chuyện với một vị khách mời ngay sau đây.
Thưa chuyên gia, như đã phân tích ở trên thì hiện nay trong cuộc sống chúng ta dễ dàng bắt gặp hành vi.
Tùy tiện, thiếu ý thức chấp hành quy định pháp luật của một bộ phận người Việt Nam.
Nếu nhìn nhận ở góc độ chủ quan thì bản thân người Việt đang tồn tại những nguyên nhân tự thân nào dẫn đến căn bệnh này?
Nguyên nhân sâu xa ở đây là xuất phát từ văn hóa, từ lịch sử.
Lịch sử của Việt Nam lịch sử là ngàn năm Bắc thuộc, rồi thời kỳ phong kiến kéo dài, rồi thời kỳ là thực dân đô hộ.
Chính những thời kỳ đó là thời kỳ người dân Việt Nam đa số là bị o ép, bị bóc lột, bị đô hộ.
Bởi các cái triều đình phong kiến cũng như là bởi các cái thế lực ngoại bang.
Chính vì vậy là ông cha ta hay có cái câu là phép vua thua lệ làng.
Khi đó tâm lý xã hội của người Việt Nam ở.
Cái thời kỳ mà thực dân đô hộ đó là cái thời kỳ có cái tâm lý là khinh nhờn pháp luật, sợ hãi pháp luật, xa lánh pháp luật.
Cho nên là các cụ ta là lấy lệ làng để chống lại phép vua và chỉ theo lệ thôi, không cần biết pháp luật là như nào cả.
Và khi dính dáng đến pháp luật, cái sự kiện liên quan đến quan phủ thì người ta cho rằng người ta theo lệ làng, lệ là cứ như thế.
Chính vì cái tâm lý xã hội bám sâu vào cả một thời kỳ dài lịch sử như vậy, dẫn đến xã hội hiện nay.
Còn có những con người mang cái tâm lý cũ là không cần biết pháp luật, xa lánh pháp luật và cứ sống theo lệ làng, theo cái trào lưu, theo đám đông.
Và họ không cần biết pháp luật.
Và rất nhiều trường hợp là khi họ thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, bị cơ quan chức năng phát hiện xử lý.
Thì mới lúc đấy mới tìm hiểu pháp luật, lúc đấy mới có một sự hiểu biết pháp luật.
Và nếu mà họ đã quan tâm đến pháp luật hơn.
Họ tôn trọng pháp luật, họ coi pháp luật là cái kim chỉ nam.
Coi pháp luật là cái chuẩn mực để đánh giá hành vi có hợp pháp hay không, có văn minh hay không.
Thì có lẽ là họ đã không vướng vào pháp lý như vậy.
Vấn đề thứ hai nữa là cái hành vi tùy tiện rồi vi phạm pháp luật vẫn diễn ra phổ biến.
Nó xuất phát từ cái nhận thức về pháp luật.
Nhiều người thì là do không có điều kiện, hoặc là không chủ động, hoặc là không thói quen, hoặc là không được giáo dục là.
Đến pháp luật.
Các cái văn bản quy phạm pháp luật do nhà nước ban hành thì sẽ công bố công khai.
Rồi là các cơ quan tổ chức cá nhân có những cái bộ phận chuyên trách chuyên để tuyên truyền pháp luật.
Chính vì vậy là hiểu biết pháp luật, nhận thức pháp luật là trách nhiệm của công dân.
Chứ không phải là những người học luật mới biết luật.
Tất cả công dân sinh sống trên lãnh thổ Việt Nam hoặc là đến lãnh thổ Việt Nam để học tập, để làm việc.
Thì đều phải biết pháp luật Việt Nam.
Nếu không biết thì phải có người tư vấn, hướng dẫn và phải tìm hiểu.
Cái trường hợp.
Nữa, một trường hợp nữa là trường hợp nguy hiểm là biết pháp luật rồi, hiểu rồi, biết là mình vi phạm rồi.
Nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi vi phạm.
Thế thì những người thực hiện hành vi vi phạm do với lỗi cố ý thì xuất phát từ.
Cái thứ nhất là cái văn hóa tâm lý tùy tiện cố hữu từ cái chế độ cũ để lại.
Thứ hai nữa là do sống trong cái môi trường mà những người xung quanh cũng tùy tiện.
Những người xung quanh cũng bất chấp, cũng coi thường.
Thì tạo ra.
Một cái sự nhận thức, cái ý thức chấp hành pháp luật là kém.
Mấy nữa là bản thân họ là cái người có vấn đề về nhân cách, về đạo đức, là họ coi thường pháp luật.
Hoặc là cái con người đó vì lợi ích trước mắt làm mờ mắt.
Và chính vì lợi ích như thế, vì cám dỗ cuộc sống như vậy, cho nên họ nhận thức được là vi phạm rồi.
Nhưng họ cố tình thực hiện với cái suy nghĩ là có thể sẽ không phát hiện ra đâu, không ai biết đâu.
Hoặc là nếu có biết thì mình có thể là dùng bằng cách nào đó để có thể che lấp được cái hành vi vi phạm.
Có rất nhiều ý kiến nhận định và lo lắng rằng là một bộ phận không nhỏ thanh thiếu niên Việt Nam hiện nay.
Có biểu hiện coi thường pháp luật và rõ ràng tỷ lệ thanh thiếu niên vi phạm quy định, vi phạm pháp luật cũng gia tăng phức tạp.
Vậy theo chuyên gia cần nhìn nhận thực trạng này như thế nào ạ?
Vâng, thông qua các con số báo cáo của Bộ Công an trước Quốc hội về tình hình tội phạm về trật tự xã hội nói riêng.
Và tình hình về tội phạm nói chung hàng năm thì chúng ta thấy rằng là có một khái niệm mà các cơ quan truyền thông hay nhắc đến.
Đó là tội phạm có xu hướng đang được trẻ hóa, có nghĩa rằng là những người thực hiện hành vi phạm tội rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Có xu hướng là trẻ hóa về độ tuổi.
Ví dụ như những hành vi giết người, hiếp dâm, cướp tài sản là hành vi đặc biệt nghiêm trọng.
Và những hành vi đó xảy ra khá nhiều đối với những người trẻ tuổi.
Kể cả những trường hợp là thậm chí dưới 13, dưới 14 tuổi, chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự cũng đã có những người thực hiện hành vi như vậy.
Còn những độ tuổi từ 14 đến 16 tuổi thì ngày càng nhiều những sự vụ, những đối tượng thực hiện hành vi như vậy.
Rồi độ tuổi từ 16 đến 18 thì tình hình tội phạm trật tự xã hội cũng gia tăng.
Đặc biệt là thời gian những năm qua thì hiện tượng là các thanh thiếu niên là đua xe, gây rối trật tự công cộng, gây thương tích, cướp tài sản.
Xảy ra ở các đô thị khá lớn.
Trong đó có cả Hà Nội.
Và rất nhiều trường hợp cơ quan điều tra đã phải khởi tố, đã phải xử lý đến hàng loạt các thanh thiếu niên.
Do hành vi vi phạm trật tự công cộng và hành vi xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, danh dự nhân phẩm, tài sản người khác.
Tôi cho rằng là những cái con số đã được Bộ Công an thống kê qua các cái vụ việc thì nó là cái minh chứng, là những con số biết nói.
Và đáng lo ngại thể hiện là tội phạm có xu hướng trẻ hóa.
Và tội phạm về trật tự xã hội ở độ tuổi thanh thiếu niên là đáng lo ngại trong thời gian qua.
Từ đầu cuộc trò chuyện đến giờ thì chúng ta cũng đã phân tích khá nhiều về nguyên nhân khách quan và chủ quan của căn bệnh thiếu ý thức quy định chấp hành quy định của pháp luật.
Tìm được căn nguyên rồi thì vậy chữa căn bệnh này như thế nào và chúng ta cần bắt đầu từ đâu?
Chúng ta phải có cái giải pháp trực tiếp để xây dựng cái ý thức pháp luật.
Từ cơ chế chính sách.
Từ pháp luật, từ việc xây dựng pháp luật, tuyên truyền pháp luật, áp dụng pháp luật và đặc biệt là vấn đề giáo dục.
Thứ hai nữa là chúng ta cần phải hoàn thiện cái hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, là hoàn thiện ngay từ việc quy định.
Để xây dựng trở thành một công dân kiểu mẫu, công dân tốt, công dân toàn cầu, có đạo đức, có văn hóa, có ý thức chấp hành pháp luật.
Đấy, tôi cho rằng là cái văn bản này nó phải phù hợp với luật giáo dục.
Phù hợp với đạo đức xã hội, phù hợp với các chuẩn mực xã hội để chúng ta có một cái cơ sở pháp lý quan trọng.
Để thực hiện cái việc giáo dục nhân cách, giáo dục đạo đức văn hóa, ý thức chấp hành pháp luật của người dưới 18 tuổi.
Vâng, xin trân trọng cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Là một trong những người thực hành luật, luật sư Lê Thảo, đoàn luật sư thành phố Hà Nội đánh giá muốn nâng cao ý thức pháp luật của người dân.
Thì công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Tuy nhiên, do nhiều yếu tố khác nhau khiến mức độ hiểu biết, nhận thức pháp luật của người dân nói chung đến nay vẫn còn hạn chế.
Đặc biệt là người dân khu vực nông thôn, vùng núi, vùng sâu, vùng xa.
Nâng cao ý thức thì chúng ta thực hiện từ cái việc là tuyên truyền, giáo dục, phổ biến.
Và để mà ngăn ngừa các vi phạm đó thì cái công tác tuyên truyền phổ biến nó phải thực hiện ở đa dạng, đa hình thức, đa địa điểm và đa nội dung khác nhau.
Ví dụ như các hình thức tuyên truyền có thể là tập huấn, có thể là học tập, cũng có thể tổ chức các cuộc thi, các cái giải thưởng.
Để mục đích là nó ngấm sâu tư tưởng vào con người là cái việc nâng cao ý thức pháp luật.
Ngoài ra, ngoài cái việc mà tuyên truyền tốt ra thì chúng ta cũng thực hiện tốt các cái công việc là phổ biến truyền thông theo rất nhiều hình thức như hiện nay.
Thì nhất là cái mạng xã hội là cái mà cần phải được tận dụng để mà lan truyền.
Những cái thông điệp, những cái truyền thông tốt về cái việc tuân thủ ý thức pháp luật cho người dân.
Trên mọi lĩnh vực xã hội đều có những quy định về luật pháp, về đạo đức xã hội nhằm bảo đảm giới hạn của tự do, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp cho mọi người, cho toàn xã hội.
Và rộng ra cho một quốc gia dân tộc nhằm đáp ứng yêu cầu tồn tại phát triển trên cơ sở giữ vững độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và cuộc sống lao động hòa bình, tự do, hạnh phúc cho toàn dân.
Việc thượng tôn pháp luật có vị trí vai trò rất quan trọng, có ý nghĩa quyết định đến thắng lợi của sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt trong xu thế hội nhập hiện nay, giáo dục nâng cao ý thức pháp luật làm cho mọi người chấp hành pháp luật không chỉ là yêu cầu mà còn là trách nhiệm của mọi người dân.
Tinh thần thượng tôn pháp luật thể hiện thước đo trình độ phản ánh ý thức chính trị của công dân.
Việc thượng tôn pháp luật trong cuộc sống.
Nó có vai trò rất quan trọng với đời sống xã hội.
Bởi vì thượng tôn pháp luật, việc đầu tiên là nó đem lại một cái xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Cái thứ hai là nó hạn chế tối đa cái việc vi phạm pháp luật.
Cái thượng tôn pháp luật nó có ý nghĩa nữa là nó thúc đẩy cái môi trường kinh tế xã hội của đất nước.
Và cái quan trọng nhất là nó đem lại một xã hội công bằng, dân chủ, hiện đại, văn minh.
Đúng tinh thần pháp chế xã hội chủ nghĩa.
Vâng thưa quý vị, từ xưa đến nay, chúng ta đều biết sự tồn vong thịnh suy của một quốc gia.
Của một dân tộc, dòng họ, gia đình đều bắt nguồn từ yếu tố con người và quyết định cũng bởi con người.
Khi một người đã có được nhận thức đúng về vai trò của pháp luật.
Thường xuyên trao dồi hiểu biết pháp luật và luôn trú tâm để việc mình làm, hành vi mà mình thực hiện.
Không vượt ra khỏi khuôn khổ của pháp luật, không vi phạm điều cấm.
Thì có nghĩa là họ luôn hoàn thành vai trò.
Là một công dân gương mẫu trong xã hội.
Và đến đây chương trình An ninh văn hóa tuần này cũng xin được khép lại tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.